Tại huyện đảo Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang, do ảnh hưởng hoàn lưu của cơn bão số 3 đã xuất hiện mưa lớn và chiều cường dâng cao, gây lũ lụt trên diện rộng.
Trong đó có hàng ngàn ngôi nhà bị ngập, đe dọa đến tài sản tính mạng của người dân.
Trước tình hình đó, Công an tỉnh Kiên Giang đã tăng cường lực lượng, không chỉ giúp sơ tán người và tài sản ở các vùng ngập lụt sâu.
Mà khi nước rút thì còn giúp bà con dọn dẹp nhà cửa để sớm ổn định cuộc sống.
Trước đó, trong 2 ngày mùng 8 và mùng 9 tháng 8, lượng mưa lớn liên tục đã gây ngập cục bộ ở nhiều nơi trên địa bàn các xã, thị trấn ở huyện Phú Quốc.
Nhiều nhà dân bị ngập sâu trong nước lũ, có nơi cao hơn đỉnh đầu.
Trước tình hình trên, lực lượng công an đã có mặt kịp thời giúp người dân di rời đến nơi an toàn và giữ gìn an ninh trật tự.

Sau khi nước lũ rút, gần 100 cán bộ chiến sĩ công an chia làm nhiều nhóm xuống từng địa phương làm nhiệm vụ khơi thông dòng chảy.
Nạo vét bùn đất tại các tuyến đường dân sinh cũng như chùi rửa nhà cửa, dọn dẹp những vật dụng sinh hoạt bị bùn đất vùi lấp để giúp bà con sớm ổn định cuộc sống. Trước thì không có.

trước tình hình trên lực lượng công an đã có mặt kịp thời giúp người dân di rời đến nơi an ninh trật tự
trước tình hình trên lực lượng công an đã có mặt kịp thời giúp người dân di rời đến nơi an ninh trật tự